Còn đâu mình không có ý định là thay đổi bằng phẫu thuật nhiều. Theo các chuyên gia thẩm mỹ, năm 2016, các tiểu phẫu tiêm các chất làm đầy được thực hiện nhiều nhất, nhưng xu hướng năm 2017 sẽ nghiêng về các liệu pháp thẩm mỹ nội khoa có hiệu quả lâu dài, thời gian nghỉ dưỡng ngắn triệt để. Việc điều

mà cái nguồn thông tin tìm hiểu ở đây cũng phải từ những bác sĩ chứ không nên đọc trên mạng

Làm đẹp là mục tiêu chính đáng của con người.
Nhưng để làm đẹp mà không phải hối hận.
Điều kiện trước tiên là bạn phải có được nhận thức đúng trong việc thay đổi ngoại hình của mình.
Bạn sẽ dễ dàng hài lòng hơn nếu đạt được một sự đồng thuận giữa ước mơ của mình và khả năng của phẫu thuật viên.
Đồng thuận về một cái đẹp thực tế, cái đẹp phù hợp với hình thể bẩm sinh cũng như khả năng tài chính của bạn.
Xã hội phát triển, nhu cầu làm đẹp của con người ngày càng gia tăng.
Ngành phẫu thuật thẩm mỹ ở Việt Nam theo đó cũng không ngừng phát triển trong một vài năm trở lại đây.
Không chỉ chị em phụ nữ mà nam giới cũng đã ý thức hơn về việc chăm chút vẻ bề ngoài của bản thân mình.
Nhưng để có được vẻ đẹp tự nhiên và an toàn thì bạn cần phải có được sự lựa chọn khôn ngoan giữa một rừng các cơ sở làm đẹp như hiện nay.
Bởi việc làm đẹp không giống như việc mua một chiếc áo.
Chỉ có những cơ sở đủ uy tín, đủ tư cách pháp nhân và đủ năng lực về tài chính mới có thể có được những bác sĩ giỏi, bảo đảm an toàn cho nhu cầu làm đẹp của bạn.
Việc tự dấn thân vào những địa chỉ thiếu một trong các.
Yếu tố trên thì khả năng di chứng và biến chứng sẽ là điều khó tránh khỏi và sẽ để lại những hệ lụy đáng tiếc cho chính mình.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.